Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử bị cáo Đinh La Thăng và bị cáo Nguyễn Hồng Trường.
Nguyên Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải cùng 18 bị cáo khác trong vụ án sai phạm xảy ra.
Tại đường cao tốc tp hcm Trung Lương gây thất thoát của nhà nước 725 tỷ đồng.
Sau phần thủ tục, đại diện Viện Kiểm sát công bố toàn văn cáo trạng vụ án.
Cáo trạng nêu tại cơ quan điều tra, Đinh La Thăng, nguyên Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Và Nguyễn Hồng Trường, nguyên Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải cùng 5 bị cáo.
Bị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí.
Ba người còn lại, trong đó có Đinh Ngọc Hệ, bị truy tố về các tội lợi dụng chức vụ.
Quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyên Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Hồng Trường bị cáo buộc nhận chỉ đạo từ Đinh La Thăng.
Xây dựng đề án đấu giá thu phí cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương và bị buộc chịu trách nhiệm chính.
Về những sai phạm của cán bộ tại Bộ Giao thông Vận tải trong việc tổ chức bán đấu giá quyền thu phí tuyến cao tốc trên.
Tại cơ quan điều tra, Đinh Ngọc Hệ không hợp tác khai báo, không thừa nhận hành vi phạm tội.
Phủ nhận vai trò chủ yếu trong việc thực hiện hành vi gian dối để chiếm đoạt tài sản.